Số ca tử vong do Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh giảm gần một nửa so với trước khi tăng cường giãn cách. Phòng Cảnh sát hình sự Công an Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tín dụng đen cho vay lãi nặng cưỡng đoạt tài sản. Vừa rồi là những thông tin chính mà chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay, thứ hai ngày 20 tháng 9. Xin kính chào quý vị và các bạn. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng với chúng tôi vào khung giờ quen thuộc 18 giờ hàng ngày trên ANTV. Và mở đầu, xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức mới nhất về diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trong nước cùng với biên tập viên Thu Trang.
phòng kỳ sát hình sự công an hà nội vừa triệt phá ổn nóng tiến dụng đen cho vay lãi nặng cưỡng đoạt tài sản
phòng kỳ sát hình sự công an hà nội vừa triệt phá ổn nóng tài sản
Tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã phát hiện chùm 73 ca F0 chưa rõ nguồn lây khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng cho người dân tại tổ 4 và tổ 15 khu phố 1 với khoảng 630 người.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì từ 19 h ngày 19 tháng 9 cho đến 8 h ngày 20 tháng 9, Phú Yên ghi nhận 16 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm lên 2.960 trường hợp.
Trong khi đó, từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 3 ca COVID-19, trong đó.
Hai ca tại khu vực phong tỏa và một ca là tại khu cách ly.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9 đến 6 h ngày 20 tháng 9, thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19, trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa và 1 ca tại cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến sau ngày 21 tháng 9, thành phố Hà Nội sẽ không chia 3 phân vùng.
Mà nơi nào nguy cơ rất cao có KF sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp. Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa, cách ly y tế. Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Phường Hòa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là địa bàn giáp danh với các tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh, là hai điểm nóng của dịch Covid-19 trong thời điểm hiện nay.
Địa bàn phường lại tập trung đông công nhân lao động, khu nhà trọ nên công tác phòng chống dịch lại càng đòi hỏi cần phải được triển khai quyết liệt và chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền.
Vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch và chống dịch.
Tích cực hiệu quả trong công tác này tại cơ sở không thể không nói đến lực lượng tổ dân phố.
Đây có thể nói là cánh tay nối dài của chính quyền tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Là phường có số ca F cao nhất thành phố Biên Hòa.
Dù thế, ngay giữa tâm dịch, lực lượng tổ dân phố như ông Trần Hoàng Trương lại đang phát huy hiệu quả về công tác phòng chống dịch bệnh.
Cứ từ sáng sớm, ông lại cùng chiếc xe máy.
Gắn loa trên đầu xe, đi khắp các ngõ hẻm, khu dân cư để làm công tác vận động, tuyên truyền.
Về thực hiện nghiêm các quy định giãn cách, cách ly y tế.
Kêu gọi người dân ra các điểm để test nhanh hay tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trung bình ngày tôi là làm khoảng 10 tiếng đến 12 tiếng.
Thì sáng là mở mắt ra là vệ sinh cá nhân là tôi là chạy đi làm liền.
Như hồi sáng này tôi chạy vô khu F0 coi có ai sốt cao hay không.
Tại vì họ mới chích ngừa qua.
Sốt cao quá thì tôi sẽ báo trạm y tế.
Cho vô là xử lý.
Rồi chút rồi hồi nãy là tôi chạy đi là làm ba cái giấy trong cái vùng cách ly phong tỏa cho dân.
Để cho họ nộp công ty để họ lãnh lương.
Về cùng khu phố, anh Trương cũng rất nỗ lực để tuyên truyền.
Ủng hộ những cái gì cho bà con trong cuộc sống.
Để có sức khỏe tốt, để mạnh khỏe để trở lại đi làm việc bình thường.
Phường Hóa An là địa bàn có ca nhiễm nhiều nhất thành phố Biên Hòa.
Và liên tục phát hiện nhiều ca nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Dẫn đến việc tổ chức công tác phòng chống dịch của địa phương.
Trong đó, đi đầu là lực lượng y tế, công an, quân sự gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an phường đã thực hiện nghiêm lệnh cắm trại trực chiến 100% quân số.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch được phân công.
Tuy nhiên, trước những khó khăn đó thì lực lượng tổ dân phố đã không ngại khó, nguy hiểm.
Để tích cực tham gia và làm tốt công tác này.
Khu phố thì đã phối hợp với lực lượng công an phường rất là chặt chẽ.
Trong đó có anh Trần Hoàng Trương là bí thư chi bộ, trưởng khu phố An Hòa.
Là một trong những thành viên rất là năng nổ, tích cực.
Cùng luôn chung tay sát cánh với lực lượng công an phường.
Để thực hiện các nhiệm vụ trong phòng chống dịch.
Tiến hành xét nghiệm, truy vết, cứu trợ cho bà con gặp hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là cung cấp lương thực, thực phẩm.
Thực hiện rất là nhiều cái nhiệm vụ khác.
Để nhằm kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch lần thứ tư bùng phát đến nay.
Ông Trần Hoàng Trương đã tự bỏ tiền và vận động các mạnh thường quân, bạn bè, người thân.
Được hơn 16 tấn gạo, 1 tấn rau.
Để trao tặng cho người dân, công nhân lao động khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Đây cũng là cách thực hiện 4 tại chỗ của địa phương trong công tác phòng chống dịch tại cơ sở.
Và những người như ông Trương đang là cánh tay nối dài của chính quyền địa phương.
Trong chính sách an sinh xã hội lúc này.
Đồng thời cũng là điều kiện rất quan trọng để người dân đồng lòng, yên tâm tích cực cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp theo là các thông tin đảm bảo phòng chống dịch trong lực lượng công an.
Thưa quý vị, để kịp thời động viên tinh thần lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19.
Vào chiều nay ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội, Bệnh viện 198 đã tổ chức chương trình tặng quà của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Cho các y bác sĩ là đoàn viên công đoàn của bệnh viện từng tham gia chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam chống dịch.
Tại chương trình, đại diện ban giám đốc Bệnh viện 198 đã trao tận tay 32 phần quà là các nhu yếu phẩm tới các cá nhân.
Tuy giá trị không lớn nhưng đã đem lại sự động viên khích lệ kịp thời đến các cán bộ y bác sĩ cũng như các đoàn viên công đoàn bệnh viện 198 nói chung.
Và trong dịp này, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội cũng đã có những phần quà là túi an sinh để tặng cho các hộ lý y công của Bệnh viện 198.
Hiện có mức lương thấp và hoàn cảnh khó khăn. Đây là hoạt động thiết thực, hiệu quả nhằm chia sẻ khó khăn với các đoàn viên công đoàn.
Qua đó góp phần tặng thêm động lực, niềm tin để các cán bộ y bác sĩ tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Liên tiếp xuất hiện các ca F0 trên địa bàn xã.
Vùng cao Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi, công an huyện Trà Bồng hiện đang siết chặt kiểm soát người ra vào xã Trà Phong.
Để ngăn chặn mọi nguồn lây nhiễm, khẩn trương khoanh vùng dập dịch nơi bà con đồng bào thiểu số dân tộc Co sinh sống.
Chốt kiểm soát y tế được đặt ngay vị trí cửa ngõ ra vào xã Trà Phong. Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm soát chặt chẽ.
Ai có đủ giấy tờ theo yêu cầu mới được qua chốt.
Khi có người ra vào chốt.
Thì phải chào hỏi.
Thứ hai, hỏi lý do họ đến, nơi họ xuất phát và địa điểm họ đến.
Thứ ba là hỏi các giấy tờ tùy thân và các giấy tờ khác như giấy đi đường, giấy ra viện hoặc các giấy tờ mà theo quy định tại của tỉnh, của huyện đã đặt ra.

Thị xã Kinh Môn. Theo kết quả điều tra, thời gian qua, đối tượng đã làm hơn 100 giấy xét nghiệm giả cho các trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân, sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch.
Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150 đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu, hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức, chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân có liên quan để phục vụ việc làm giả.
Thứ nhất là các đối tượng thu gom các mẫu giấy xét nghiệm thật hoặc là giấy xét nghiệm đã hết hạn sử dụng, đưa vào máy tính để scan và lấy các mẫu dấu, mẫu chữ ký của cơ quan, của người có thẩm quyền xét nghiệm Covid, sau đó lưu vào máy tính của mình. Rồi các đối tượng trực tiếp hoặc thông qua mạng xã hội tìm người có nhu cầu. Thì khi đã thỏa thuận được thì các đối tượng dùng máy tính, máy in có in phun màu, sử dụng phần mềm Photoshop để làm giả các giấy xét nghiệm của các trung tâm.
Các đối tượng làm giả đã lợi dụng nhu cầu của lái xe và người dân có nhu cầu giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín nhưng không cần đi xét nghiệm.
Những giấy giả xét nghiệm này được bán với giá từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng, nhưng hậu quả của nó để lại thật khôn lường trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Các địa phương đang phải kiểm soát chặt chẽ từng trường hợp tại các chốt kiểm soát.
Tôi đã liên hệ với một người ở trên mạng và đặt.
Ba giấy xét nghiệm để di chuyển trong ngày mùng 5 và mùng 5, mùng 10 và 12, để mục đích là để đi qua các chốt kiểm dịch.
Tôi đã từng đi qua các chốt kiểm dịch Vĩnh Phúc, Thái Nguyên và Bắc Ninh, Hải Dương.
Sau khi đến Hải Dương, cầu Đa Vách thì tôi bị lực lượng chức năng.

Ngoài cách đặt mua giấy xét nghiệm qua mạng.
Người còn nhờ người nhà in sẵn cả chục giấy xét nghiệm giả để dùng dần.
Những vụ việc bị phát hiện khởi tố thời gian qua đã cho thấy nỗ lực của Công an tỉnh Hải Dương.
Trong đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cho thấy mọi hành vi phá vỡ nỗ lực của cả nước trong cuộc chiến chống COVID-19 đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân tự giác.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như động viên nhân dân tích cực phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát tuyên truyền yêu cầu các chủ cơ sở photocopy cam kết.
Và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật, không làm giả các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an tại các chốt kiểm soát trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc cái việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh, 19.
Chốt kiểm soát cấp huyện và 109 chốt cấp xã.
Nhờ đó, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang có quy mô giao dịch trên 200 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các phòng nghiệp vụ triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 20 h 30 phút ngày 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ đồng loạt đột kích và tiến hành bắt giữ 14 đối tượng.
Thu giữ 4 xe ô tô các loại, 24 điện thoại di động, 3 USB lưu trữ dữ liệu giao dịch của các tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời tiến hành phong tỏa nhiều tài khoản khác.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định lượng tiền mà các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 cho đến nay ước tính là khoảng trên 200 tỷ đồng.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bongda88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Kết thúc trận bóng, trang mạng sẽ thông báo việc thắng thua và tổng hợp số điểm thắng tương ứng với số tiền.
Sau đó người chơi sẽ trực tiếp thanh toán với nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.

Hợp với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội triệt phá.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trong ổ nhóm này đều là những đối tượng cộng cán và rất manh động.
Các đối tượng này thì sẵn sàng xiết nợ bằng cách đe dọa và khủng bố tinh thần.
Hoặc là dùng chất bẩn ném vào nhà bị hại nếu chậm trả nợ.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Đối tượng Lê Xuân Chiên, sinh năm 1989, hiện đang sinh sống tại Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là người cầm đầu ổ nhóm chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bằng hình thức bốc bắt họ, tháng 11 năm 2020, một người dân trên địa bàn quận Long Biên.
Đã nhiều lần vay tiền của Chiên với tổng số tiền là 500 triệu đồng.
Nhưng Chiên đã cắt lãi 57 triệu đồng và chỉ chuyển cho người này 443 triệu đồng.
Với cách thức tương tự, tháng 7 vừa qua, Chiên tiếp tục giới thiệu đàn em cho vay 500 triệu nữa.
Do không có tiền trả nợ khi đến hạn.
Bị hại đã bị Chiên cùng đàn em nhắn tin đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
Đây là những hung khí mà cơ quan công an đã thu giữ được tại nhà Lê Xuân Chiên.
Ngoài súng tự chế còn có dao, kiếm, bình xịt hơi cay và nhiều tài liệu khác.
Chứng minh các hành vi phạm tội của nhóm đối tượng này.
Khi các bị hại chậm trả nợ, các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ đe dọa.
Khủng bố tinh thần cả với người thân của các bị hại.
Bằng các thủ đoạn như ném chất bẩn như dầu luyên, mắm tôm trộn với sơn vào nhà.
Chúng tập kết những các hung khí, vũ khí này.
Chủ yếu là để đi, để hoạt động, mang cái tính chất là cái ổ nhóm nó manh động.
Nó bạo lực, quyết liệt để ép buộc người dân phải trả nợ cho băng ổ nhóm này.
Các đối tượng đã quy tụ những đối tượng tiền án tiền sự ở trong địa bàn cũng như tỉnh ngoài.
Thế và cho mọi người vay với cái lãi suất 5.000 cho đến 10.000 một triệu một ngày.
Thế và khi mà người bị hại không trả đủ hoặc trả chậm.
Là các đối tượng đã có những cái hành vi để mà đe dọa, đổ chất bẩn, chất thải.
Rồi đặt vòng hoa tang, viết cáo phó gán ở cửa nhà, ở cổng.
Thế rồi là cao hơn nữa là có những cái hành vi đe dọa giết.
Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập khám xét nơi ở của 6 đối tượng trong ổ nhóm này.
Và đang tập trung làm rõ các hành vi phạm pháp, củng cố hồ sơ tài liệu để truy tố trước pháp luật.
Vâng, và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Theo thống kê của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, số ca tử vong do Covid-19 trong ngày 19 tháng 9 là 163 trường hợp.
Giảm gần một nửa so với trước thời điểm ngày 22 tháng 8.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị 11 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau gần một tháng thực hiện các biện pháp tăng cường giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 11 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày vừa qua.
Số ca tử vong do Covid-19 liên tục có chiều hướng đi xuống.
Trong ngày 19 tháng 9 có 163 trường hợp tử vong, giảm gần một nửa so với một tháng trước đó.
Hiện thành phố có hơn 41.000 ca F0 đang được điều trị, trong đó có hơn 3.500 trẻ em dưới 16 tuổi.
Gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục triển khai gói an sinh xã hội thứ ba cho người dân gặp khó khăn.
Do dịch Covid-19 đang có mặt trên địa bàn thành phố, với số người dự kiến được hỗ trợ trên địa bàn thành phố.
Khoảng 7,4 triệu người, mỗi người 1 triệu đồng, dự kiến gần 7.400 tỷ đồng.
Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép 82.000 shipper được đăng ký hoạt động liên quận.
Do điều kiện cần là đội ngũ này phải có giấy xét nghiệm âm tính trước khi hành nghề.
Đã dẫn đến việc các điểm lấy mẫu miễn phí trở nên quá tải.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong sáng nay ngày 20 tháng 9.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm miễn phí trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh, đội ngũ shipper xếp hàng dài để tới lượt. Trước đây, việc triển khai chi.
Diễn ra trong khoảng 2 tiếng. Nhưng từ khi Sở Công Thương thành phố cho phép hơn 82.000 shipper được.
Phép hoạt động liên quận và không giới hạn, phân vùng lấy mẫu, nên lượng người cần chứng nhận âm.
Tính đã tăng đột biến, kéo dài thời gian lấy mẫu đến trưa cùng ngày.
Là em chờ từ sáng giờ.

nếu các trụ tinh xếp hàng khá cao thường khó thật tham gia
Của quận cũng như những shipper mà có nhu cầu đang đi ngang qua khu vực này.
Mà cần xét nghiệm, phường vẫn phải tổ chức xét nghiệm cho các đội ngũ này.
Hiện tại với lượng shipper tăng lên gấp 5 lần so với trước ngày 16 tháng 9.
Đã khiến nguồn nhân lực công tác tổ chức của ngành y tế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các điểm hỗ trợ lấy mẫu cấp chứng nhận âm tính miễn phí gặp nhiều khó khăn.
Bữa nay là 19 thì bữa 17 thì cũng đông, nhưng mà cái lượng shipper thì chưa đông lắm.
Mà ngày hôm nay là đông, quá đông luôn.
Thì nghe mấy bạn nói là ở bên quận 12 với bên Tân Phú chạy qua bên đây test nữa.
Cho nên là mới bị thiếu giấy.
Đó, chứ tình trạng là mình ra lúc 7 giờ mình chờ cho tới 8 giờ rưỡi.
Thì vừa tới tên mình là hết giấy.
Cái là bắt đầu là kêu chạy qua bên khu này.
Thì qua bên khu này lại tiếp tục hết giấy ngồi chờ.
Giờ mới có giấy lại để chuẩn bị Tết lại.
Là sáng nay là nhiều điểm hết giấy luôn.
Đúng rồi, tất cả các điểm đều hết giấy, giờ chỉ tập trung qua hướng bên này thôi.
Quang Trung cũng hết, Nguyễn Văn Lượng cũng hết, Thống Nhất cũng hết luôn.
Thì số lượng đăng ký nó tăng lên tới 82.160 shipper đăng ký hoạt động trong ngày hôm nay.
Và chính vì vậy thì về phía Sở Công Thương chúng tôi cũng đã có cái thông tin chính thức.
Đề nghị với Sở Y tế hỗ trợ là tính toán để mà bổ sung cái nguồn lực.
Rồi phân bổ để mà thực hiện cái công tác xét nghiệm này cho nó đảm bảo.
Thì chúng tôi đăng ký là cái mức là khoảng 90.000 shipper.
Sẽ hoạt động.
Những ngày qua, lực lượng shipper đã thực hiện gần 543.500 đơn hàng.
Tăng gấp đôi so với trước.
Các shipper khi giao hàng phải có bản tên bằng thẻ cứng, kèm hình.
Nhận diện bằng QR code, đeo băng tay nền xanh đậm in chữ shipper màu trắng.
Kích thước ống đeo cao 20 cm, xét nghiệm âm tính ncov.
Đội ngũ này đang được tạo nhiều điều kiện để hoạt động, miễn phí xét nghiệm covid mười chín.
Đến ngày 30 tháng 9 để người dân yên tâm ở nhà tuân thủ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Thưa quý vị, hơn 2 tháng qua, toàn tỉnh Đồng Nai thực hiện quyết liệt.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tập trung toàn lực để dập dịch, ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Tuy nhiên, bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 20 tháng 9.
Đồng Nai đã tăng cường kiểm soát việc tham gia lưu thông.
Di chuyển giữa các vùng trong trạng thái bình thường mới.
Tại chốt kiểm soát Covid-19 trục đường giao thông chính quốc lộ 1.
Đoạn qua cầu Đồng Nai.
Các lực lượng chức năng vẫn tiến hành các bước kiểm tra kiểm soát theo quy định.
Riêng những trường hợp chưa cài đặt ứng dụng quản lý di chuyển nội địa.
Do Bộ Công an phát hành để khai báo quét mã QR.
Hoặc ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Thì được cán bộ chiến sĩ tại chốt hướng dẫn cài đặt tại chỗ.
Trong ngày 20 thì tôi có đi qua khu vực địa bàn Đồng Nai.
Thì công tác kiểm tra thì thứ nhất là rất là kỹ.
Thứ hai là rất là nhanh gọn lẹ.
Mình cũng nên chuẩn bị từ trước.
Chỉ cần qua mấy anh quét cái là đi ngay, không mất thời gian. Cái lượng.
Xe vẫn lưu lượng là vẫn lưu thông bình thường như những ngày trước ngày 20.
Thì chúng tôi việc kiểm tra những phương tiện có luồng xanh này.
Chúng tôi kiểm tra để nhanh nhất để tạo điều kiện.
Cho các phương tiện vận chuyển hàng hóa nhanh.
Và hướng dẫn người dân sử dụng cài đặt.
Cái mã là VNeID do Bộ Công an phát hành.
Để thuận tiện cho việc kiểm soát.
Theo đó, Ủy ban nhân dân huyện thị thành phố.
Cấp và quản lý việc cấp giấy đi đường cho người có nhu cầu cấp thiết.
Đi đến các huyện thành phố vùng xanh trong tỉnh.
Hoặc đi đến huyện thành phố vùng đỏ, cam, vàng trong tỉnh.
Thì không được trở lại vùng xanh cho đến khi huyện thành phố đó trở thành vùng xanh.
Đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid 19.
Đối với công chức viên chức, người lao động làm việc.
Tại các cơ quan đơn vị nhà nước, các tổ chức chính trị.
Tổ chức chính trị xã hội, đơn vị sự nghiệp trên địa bàn cấp huyện.
Mà nơi làm việc và nơi ở khác xã, khác huyện.
Do thủ trưởng đơn vị cấp giấy đi đường, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid-19. Địa bàn phường Trung Dũng hiện nay là tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến còn đang phức tạp. Do vậy thì chúng tôi vẫn thực hiện nghiêm theo chỉ thị 16 của Chính phủ và của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai. Đến ngày hôm nay tuy là đã là ngày 20 tháng 9 nhưng mà công an phường vẫn thực hiện tuần.
Tra kiểm soát người ra vào chặt chẽ để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch trên địa bàn phường.
Hiện công tác kiểm tra kiểm soát người ra vào các phường nội ô thành phố Biên Hòa.
Vẫn thực hiện nghiêm theo quy định.
Người ra vào các chốt tham gia lưu thông trên các tuyến đường.
Cần cài đặt sử dụng ứng dụng quản lý di chuyển nội địa.
Quét mã QR tại các chốt kiểm soát.
Và cài đặt sử dụng ứng dụng sổ sức khỏe điện tử để chứng minh đã được tiêm vaccine. Chiều 20 tháng 9, Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Huỳnh Chí Dũng, sinh năm 1987, ngụ tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và chống người thi hành công vụ. Trước đó, chiều ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra công an phường 13 quận 6 phát hiện đối tượng Huỳnh Chí Dũng chạy xe máy biển số 59M1 19188 có biểu hiện nghi vấn nên.